Đại diện đội cảnh sát giao thông số 11 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cho biết đang xác minh vụ việc tài xế điều khiển xe máy với tốc độ cao ở làn cao tốc Đại lộ Thăng Long.
Hình ảnh từ đoạn clip được chia sẻ trên mạng xã hội, sự việc được ghi lại vào chiều ngày 18 tháng 2.
Lúc này một ô tô có gắn camera hành trình đang lưu thông ở đường cao tốc của đại lộ Thăng Long, đoạn qua nút giao đường 70 Nhổn.
Qua đó thì một xe máy đã bất ngờ vọt lên phía trước với tốc độ rất nhanh, tạt đầu nhiều ô tô rồi chuyển hướng ra nút giao đường 70 Nhổn Hà Đông.
Đáng chú ý là tài xế xe máy đã nằm sấp trên yên xe để di chuyển.
Đại lộ Thăng Long là đường cao tốc cấm các loại xe máy, xe đạp, người đi bộ lưu thông.
Khi đang dừng đèn đỏ, nhiều người dân ở thành phố Huế đã bất ngờ bị một chiếc xe taxi tông mạnh từ phía sau.
Vụ việc xảy ra vào sáng nay đã khiến cho 5 người bị thương.
Phải nhập viện cấp cứu.
Thông tin ban đầu vào thời điểm 6 giờ 45 phút sáng ngày 19 tháng 2.
Chiếc xe taxi mang biển kiểm soát 75E 0335 do tài xế Nguyễn Văn Đạt điều khiển đang lưu thông trên đường.
Khi đến khu vực ngã ba đường Hồ Đắc Di giao với đường An Dương Vương, thành phố Huế.
Xe taxi đã bất ngờ mất lái tông mạnh vào 4 xe máy, 2 xe đạp và một xe máy điện đang chờ đèn đỏ phía trước cùng chiều.
Vụ tai nạn đã khiến 5 người bị thương, được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu, các phương tiện bị hư hỏng.
Bước đầu tài xế khai nhận do buồn ngủ nên đã không kịp quan sát đường khi chạy xe.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh phát đi thông báo kêu gọi 5 bị can trong vụ án Vạn Thịnh Phát đang trốn truy nã ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng.
Năm bị can hiện đang trốn truy nã gồm Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Chiêm Minh Dũng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, Trầm Thích Tồn, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Nguyễn Thị Thu Sương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, Nguyễn Lâm Anh Vũ, nguyên Phó Giám đốc chi nhánh Bến Thành, Ngân hàng SCB.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh kêu gọi các bị can ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Hợp tác với cơ quan tiến hành tố tụng để đảm bảo quyền bào chữa, quyền tự bào chữa theo quy định của pháp luật.
Cáo trạng xác định 5 bị can hiện đang bỏ trốn đã giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan trong việc lập hồ sơ.
Vay vốn khống, rút tiền của ngân hàng SCB gây hậu quả thiệt hại đặc biệt lớn.
Với hành vi nhận hối lộ, bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương, chú thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 4 năm tù giam.
Theo cáo trạng, trước khi phạm tội, bị cáo Sương là thẩm phán Tòa án nhân dân thị xã Bình Minh.
Được phân công giải quyết vụ án dân sự tranh chấp hợp đồng thuê đất.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Yêu cầu nguyên đơn trong vụ án trên phải đưa tiền để vụ án sớm được xét xử.
Vào ngày 3 tháng 10 năm 2023, khi Sương đang nhận 40 triệu đồng của nguyên đơn tại phòng làm việc.
Thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang và thu giữ toàn bộ tang vật.
Thưa quý vị, năm 1979.
Khi đất nước vừa bước ra từ hai cuộc chiến tranh.
Từng mảnh đất địa danh còn chưa hết mùi thuốc súng.
Thì toàn dân tộc lại bước vào cuộc chiến đấu đầy cam go, đầy thử thách.
Với tinh thần quả cảm, nhân dân ta một lần nữa bảo vệ vững chắc biên cương của Tổ quốc.
Năm năm đã trôi qua, những vết thương mất mát cũng dần nguôi ngoai.
Các thế hệ người Việt Nam cũng như nhân dân Trung Quốc và nhân dân thế giới.
Hiểu rõ về sự kiện này.
Nên dù các thế lực thù địch lợi dụng cuộc chiến đấu.
Bảo vệ biên giới phía Bắc để xuyên tạc, coi đây là mảnh đất màu mỡ.
Để chống phá nhà nước ta thì vẫn chỉ là tiếng nói lạc lõng, vô nghĩa.
Chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc đã lùi xa.
Sau thời gian băng giá, với sự nỗ lực và thiện trí của mỗi bên.
Tháng 11 năm 1991, Việt Nam và Trung Quốc đã chính thức bình thường hóa quan hệ.
Theo năm nguyên tắc: tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Không xâm phạm lẫn nhau, không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau.
Bình đẳng, cùng có lợi và cùng tồn tại hòa bình.
Chủ trương, chính sách nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam trong quan hệ với Trung Quốc.
Là gác lại quá khứ đau thương, xây dựng quan hệ hữu nghị, hợp tác, bình đẳng.
Cùng có lợi giữa hai nước trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Cuối năm 2023, trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình. Hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam và Trung Quốc.
Về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng.
Tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai.
Việt Nam và Trung Quốc đã vượt qua nhiều ngáng trở, thách thức để trở thành đối tác chiến lược toàn diện.
Cùng hợp tác và phát triển trong xu thế hội nhập và toàn cầu hóa.
Các thế hệ hôm nay ghi nhớ và nhắc lại cuộc chiến này để tôn trọng những sự thật lịch sử.
Để tưởng nhớ, tri ân những người đã ngã xuống vì cuộc chiến và điều quan trọng nhất.
là rút ra những người đã ngã xuống
Bài học lịch sử quý giá từ quá khứ cho hiện tại và tương lai.
Thế nhưng cứ đến dịp này, các thế lực thù địch chống đối, các phần tử cơ hội chính trị.
Lại tung ra những luận điệu sai trái, cố tình vu khống Đảng, nhà nước.
Né tránh, lãng quên cuộc chiến, ngăn cản việc tự phát tổ chức kỷ niệm.
Không quan tâm đến chính sách đối với thương binh, thân nhân liệt sĩ, cựu chiến binh tham gia cuộc chiến.
Và nhiều nội dung xuyên tạc khác.
Nhằm chia rẽ tinh thần đoàn kết của nhân dân.
Ta, kích động chống phá gây ảnh hưởng tiêu cực đến mối quan hệ tốt đẹp Việt Nam Trung Quốc hiện nay.
Thưa quý vị, thực tế đã bác bỏ những luận điệu xuyên tạc này.
Tổ quốc và nhân dân Việt Nam không bao giờ quên công lao của đồng bào, cán bộ chiến sĩ.
Đã hy sinh để giành thắng lợi trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Sự hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, gia đình liệt sĩ.
Mãi mãi được khắc ghi trong trái tim của mỗi người dân Việt Nam.
Hà Giang, mảnh đất địa đầu của Tổ quốc, 45 năm trước đây là chiến trường ác liệt.
Đến nay, vẫn còn hàng nghìn hài cốt liệt sĩ nằm lại nơi này chưa được tìm thấy.
Bởi sự tàn nhẫn của thời gian đã xóa nhòa những vết tích.
Các cơ quan chức năng luôn nỗ lực đẩy mạnh công tác rà phá bom mìn, vật liệu nổ.
Nơi chiến trường ác liệt năm xưa để tìm kiếm, quy tập hải cốt các anh hùng liệt sĩ.
Đưa các anh về quê hương.
Ngay trong những ngày đầu năm mới, hai hải cốt liệt sĩ đã được tìm thấy ở đây.
Anh em ở trong đội là phải thấu hiểu quyết tâm là trách nhiệm để tìm kiếm đồng chí đồng đội.
Thứ nhất là thế hệ đi trước, thế hệ đi sau phải có trách nhiệm để thực hiện nhiệm vụ này.
Cho nên là các đồng chí cán bộ nhân viên đều đồng tâm đồng lòng.
Thực hiện tốt và ý chí quyết tâm cao.
Nhìn thấy những thành quả mà chúng tôi đạt được cũng như là cái sự tin tưởng yêu quý của bà con.
Lại đem tới cái niềm động lực tốt hơn cho anh em chúng tôi.
Việc tìm kiếm, quy tập, truy điệu an táng hài cốt liệt sĩ đã được thực hiện thường xuyên.
Thương binh và thân nhân gia đình liệt sĩ cũng luôn được lãnh đạo Đảng, Nhà nước quan tâm, trân trọng tri ân.
Hàng năm, vào dịp kỷ niệm cuộc chiến bảo vệ biên giới, kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đồng bào ở trên khắp Tổ quốc thường đến các địa danh năm xưa.
Thắp nén tâm nhang tưởng niệm, thành kính tri ân những người đã khuất.
Thăm hỏi chia sẻ với thân nhân các anh hùng.
Trong cái chuỗi hoạt động của đoàn công tác Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã phối hợp với công an tỉnh Hà Giang cũng đến nhiều địa điểm và thắp hương.
Viếng các liệt sĩ ở nghĩa trang quốc gia Vị Xuyên.
Thì đây là hoạt động hết sức thiết thực và ý nghĩa trong công tác tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì sự nghiệp bảo vệ biên giới của Tổ quốc.
Cuộc chiến đấu bảo vệ.
Biên giới phía Bắc ngày càng lùi xa, những chiến trường năm xưa giờ đã là những vùng đất xanh tươi.
Nhưng thắng lợi và cả những hy sinh, tổn thất to lớn của quân dân Việt Nam.
Đã để lại nhiều bài học sâu sắc cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và để lại những ký ức đối với các thế hệ người dân Việt Nam.
Về chiến công oanh liệt của những người đã ngã xuống trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới 45 năm trước.
Và những luận điệu xuyên tạc, chống phá.
ngày càng trở nên lạc lõng.